Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã có công điện chính thức về việc dừng thu phí tuyến đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi bắt đầu từ 0 giờ ngày 12 tháng 10 để chủ đầu tư khắc phục sự cố.
Trước đó, khi tuyến đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi vừa được đưa vào thông xe thì toàn tuyến đã bị hư hỏng ở một số vị trí, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn đối với người tham gia giao thông.
Theo đó, tại tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi, đoạn sử dụng vốn JICA, km 0 đến km 65 xuất hiện một số vị trí mặt đường bê tông nhựa bị rạn nứt, tạo ổ gà.
Việc sửa chữa khắc phục không kịp thời, trong khi các phương tiện tham gia giao thông lưu thông với tốc độ cao, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn, coi thường tính mạng con người.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu hội đồng thành viên chỉ đạo rà soát, kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm tập thể, cá nhân đối với các nội dung nêu trên.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng Công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC tạm dừng thu phí toàn tuyến từ 0 giờ ngày thứ Sáu 12 tháng 10 để khắc phục triệt để các hư hỏng, báo cáo Bộ sau khi khắc phục để kiểm tra trước khi cho thu phí trở lại.